Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu và Liên doanh đầu tư Energy Capital Việt Nam Hoa Kỳ đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư dự án cung cấp khí LNG, khí tự nhiên hóa lỏng và nhà máy điện khí tại vùng ven biển tỉnh Bạc Liêu.
Dự án được triển khai xây dựng tại vùng ven biển của tỉnh Bạc Liêu, có tổng công suất 3.200 MW, tổng mức đầu tư khoảng 91.400 tỷ đồng, tương đương 4 tỷ đô la Mỹ.
Dự án được thực hiện từ năm 2018 đến năm 2027, chia làm 3 giai đoạn và sẽ được xây dựng trên diện tích 100 hectare.
Vị trí cụ thể sẽ được xác định dựa trên cơ sở nghiên cứu, đánh giá địa điểm phù hợp với yêu cầu của dự án, tránh sử dụng diện tích rừng phòng hộ.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, việc phát triển dự án trên phù hợp với chiến lược phát triển năng lượng quốc gia cũng như điều kiện tình hình thực tế tại địa phương.
Nhất là khi Thủ tướng Chính phủ chấp thuận cho tỉnh Bạc Liêu rút dự án nhà máy nhiệt điện Cái Cùng.
Hòa Bình ra khỏi quy hoạch điện lực quốc gia.